Nó được trong lành thì chúng ta cũng phải quan tâm nhiều đến cái cấp ủy, xem cái công tác lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy đó đối với cái nhà trường đó như thế nào thì chúng tôi lựa chọn. Và qua nắm tình hình thì cũng có là chi bộ thì thực hiện cũng tương đối tốt, có chi bộ thì thực hiện thì người ta chủ yếu là tập trung chuyên môn, nên chúng tôi xuống để kiểm tra giám sát, mục đích là để hướng dẫn cho người ta thực hiện đúng cái vai trò vị trí của cấp ủy và chi bộ. Đồng chí Mai Thị Hiên, bí thư chi bộ, hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Thái Học.
Ban đầu khi nhận kế hoạch của đoàn công tác Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Vũng Tàu.
Đồng chí cũng rất ngạc nhiên và lo lắng, bởi lẽ đây là điều hoàn toàn mới với nhà trường.
Năm nay là năm đầu tiên thì thành ủy có kiểm tra giám sát đối với lại xuống một cấp nữa.
Đó là cấp của chi bộ, thay vì mọi lần là kiểm tra ở đảng ủy.
Khi mà mình được nghe cái báo là sẽ có cái đoàn kiểm tra.
Xuống kiểm tra về giám sát cái việc hoạt động của chi bộ.
Thì thực sự là phần lo lắng của mình thì là không biết là sẽ kiểm tra cái gì, như thế nào.
Khi mà trong quá trình làm á, kiểm tra các cấp đối với các cái chi bộ này thực ra người ta cũng rất là ngạc nhiên.
Tại sao lại cái vấn đề này là thường là các cái đảng bộ người ta kiểm tra.
Thì tại sao năm nay lại Ban Thường vụ Thành ủy lại có một cái đoàn về kiểm tra giám sát người ta?
Nên người ta cũng rất ngạc nhiên và rất là lo.
Kết luận của đoàn kiểm tra chỉ ra những hạn chế.
Đóng góp ý kiến để hoạt động của tri bộ có thể hỗ trợ đắc lực cho công tác chuyên môn ở nhà trường.
Đối với tri bộ trường tiểu học Nguyễn Thái Học.
Đó cũng là những kinh nghiệm quý báu mà các thầy cô có được sau đợt kiểm tra cách cấp vừa qua.
Khi mà được thành ủy kiểm tra và góp ý thì chúng tôi cũng đã rút kinh nghiệm được.
Thứ nhất là về cái hệ thống hồ sơ sổ sách thì chúng tôi cũng làm cho nó hoàn thiện hơn.
Ví dụ chẳng hạn như là chúng ta làm những cái phần mà theo thứ tự, cái trình tự.
Là một cái thứ hai nữa là về cái phần mà trong cuộc họp thì khi mà họp xong.
Thì có những cái phần kết luận và nghị quyết, thì cái đấy cũng là một cái kinh nghiệm cho chúng tôi.
Bởi vì chúng tôi làm theo cái bên giáo dục thì nó cũng có một phần hạn chế của bên so với lại bên của Đảng.
Nhưng mà từ những cái kinh nghiệm đó chúng tôi thấy là mình cần phải bổ sung thêm.
Hoặc là tham gia những cái buổi sinh hoạt chuyên đề cái thứ cho hiệu quả chất lượng hơn.
như vậy thực hiện các kinh nghiệm của các thầy cô các thầy cô các thầy cô các thầy cô các thầy cô các thầy cô các thầy cô
Thực hiện công tác kiểm tra cách cấp cũng là một giải pháp hữu hiệu để nâng cao chất lượng công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng.
Đặc biệt trong những trường hợp cấp ủy cơ sở chưa làm tốt công tác kiểm tra giám sát.
Thậm chí khi phát hiện vi phạm lại che giấu bỏ qua, xử lý nương nhẹ, thì hình thức này càng phát huy hiệu quả.
Đây cũng là một cái hình thức tuyên truyền về công tác kiểm tra giám sát đến sâu rộng đến các cấp các cơ sở.
Thật sự người ta rất là ngỡ ngàng, ngại lắm.
Và cái thứ hai nữa là.
Mình tránh được cái hạn chế là tránh né của các cái đảng bộ khi mà tiến hành kiểm tra các cái chi bộ cơ sở.
Nhiều khi người ta nở nang, thật sự là nhiều khi chưa, khi mà kiểm tra giám sát thì người ta chưa đánh giá hết được toàn diện.
Những cái hạn chế của cái đơn vị đó để người ta đưa ra cái định hướng.
Thì các cái đoàn của trên này mình xuống, mình mạnh dạn mình chỉ ra để cho người ta khắc phục thôi.
Chủ yếu là như vậy.
Kiểm tra cách một cấp, kiểm tra tỉnh ủy thực hiện nhiệm vụ đó là rất là hiệu quả.
Tăng cường bám địa bàn.
Để làm sao chúng ta xác định được rõ cái trách nhiệm, cái hiệu quả của cấp ủy và ủy ban kiểm tra nơi đó.
Có những cái cần được chấn chỉnh ngay.
Năm 2018, Ủy ban kiểm tra cấp tỉnh và cấp huyện đã thi hành kỷ luật theo thẩm quyền 22 đảng viên bằng các hình thức kỷ luật.
Như khiển trách 14 đồng chí, cảnh cáo 3 đồng chí, khai trừ 5 đảng viên. Nội dung vi phạm.
Chủ yếu là thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, quản lý, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, những điều đảng viên không được làm.
Qua quá trình đó cho thấy sự mạnh dạn, quyết liệt và nghiêm minh hơn trong quá trình xử lý kỷ luật.
Đặc biệt là xử lý kỷ luật đối với những đảng viên là người đứng đầu các cơ quan đơn vị.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Bà Rịa trong năm 2018 đã tiến hành xử lý kỷ luật đối với đồng chí Nguyễn Ngọc Đức.
Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố do những sai phạm trong quá trình đồng chí đảm đương nhiệm vụ là Bí thư Đảng ủy phường Phước Hiệp.
Với việc lãnh đạo chỉ đạo sử dụng kinh phí biên soạn lịch sử Đảng bộ phường giai đoạn 1994-2014 sai mục đích, đồng chí Đức phải nhận hình thức xử lý khiển trách.
Quá trình thực thi nhiệm vụ của Ủy ban Kiểm tra Thành ủy, việc tiến hành kiểm tra giám sát xử lý kỷ luật với một đồng chí lãnh đạo chủ chốt như vậy cũng đòi hỏi nhiều nỗ lực.
Bởi lẽ lâu nay, đối với những cán bộ làm công tác kiểm tra quá trình thực hiện nhiệm vụ, vẫn còn tâm lý chung là nể nang, né tránh, ngại va chạm. Nói chung là chủ yếu là cái phát hiện kiểm tra đảng viên vi phạm. Cái vấn đề này tụi tôi còn ít kiểm tra, chưa mạnh dạn được, nhất là nơi các cái vị trí mà thường xuyên là có cái vấn đề tiêu cực thì cái hạn chế thì chưa làm nhiều được, còn hạn chế. Cho nên sắp tới thì giải pháp sắp tới thì chúng tôi cũng tiếp tục tham mưu cho thành ủy chỉ đạo sẽ kiểm tra dấu.
Tuy nhiên, bằng cách làm có tình có lý, xử lý kỷ luật một cách minh bạch, kỷ luật với mục đích để làm gương cho cấp dưới, vì sự vững mạnh chung của tổ chức.
Nên người nhận hình thức kỷ luật và cả người tiến hành xử lý kỷ luật đều cảm thấy thoải mái.